Quý vị đang theo dõi tin tức Covid-19 mới nhất trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Mới đây, liên tiếp 2 ngày mùng 2 và mùng 3 tháng 1, số ca mắc Covid-19 mới tại Hải Phòng.
Tại số liệu Bộ Y tế công bố ở mức cao kỷ lục, chỉ đứng sau Hà Nội.
Ngày hai tháng 1 là hơn 1.800 ca và ngày ba tháng 1 là 1.749 ca.
Như vậy, theo số liệu công bố của Bộ Y tế ngày 3 tháng 1, Hải Phòng là địa phương.
Có số ca mắc mới trong ngày đứng thứ hai cả nước chỉ sau Hà Nội.
Trong khi đó, theo Sở Y tế Hải Phòng, số ca mắc Covid-19 trên địa bàn.
Trong ngày hai tháng 1 là 548 ca, ngày ba tháng 1 là 578 ca.
Điều này khiến cho người dân Hải Phòng hoang mang về tình hình dịch bệnh tại địa phương.
Và băn khoăn rằng liệu Hải Phòng có giấu dịch hay công bố số ca ít hơn so với thực tế.
Liên quan đến vụ việc này, ông Lê Khắc Nam, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Thành phố Hải Phòng, Giám đốc Sở Y tế thành phố khẳng định.
Có sự nhầm lẫn trong việc thống kê công bố số ca mắc Covid-19 trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Lãnh đạo Sở Y tế Hải Phòng khẳng định, số ca mắc Covid-19 trên địa bàn.
Trong ngày 2 tháng 1 là 548 ca, ngày 3 tháng 1 số ca mắc Covid-19 mới.
Tại Hải Phòng tăng so với ngày trước đó, nhưng cũng chỉ dừng lại ở con số 578 ca.
Theo Sở Y tế Hải Phòng, nguyên nhân dẫn đến sự sai lệch về số liệu là do tình.
các labo xét nghiệm báo cáo danh sách bệnh nhân
Xét nghiệm báo cáo danh sách bệnh nhân dương tính về Bộ Y tế.
Vào các khung giờ khác nhau để dồn số liệu, vì vậy dẫn đến tình trạng số liệu.
Trên bản tin quốc gia không khớp với số liệu ca nhiễm thực tế của Hải Phòng.
Để khắc phục tình trạng này, Hải Phòng chỉ đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC.
Thực hiện khai báo lấy mã số bệnh nhân trên hệ thống lấy mã số ca bệnh quốc gia.
Các labo xét nghiệm khẳng định ở Bệnh viện Hữu nghị Việt Tiệp.
Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Hải Phòng, Bệnh viện Vinmec, Đại học Y Dược thành phố Hải Phòng.
Và y tế địa phương sẽ gửi số liệu về CDC Hải Phòng trước 12 giờ hàng ngày.
Để tổng hợp lấy mã số bệnh nhân.
Tính đến 18 h ngày 3 tháng 1, Hải Phòng đang điều trị 7.456 bệnh nhân covid mười chín.
Trong ngày 3 tháng 1, 298 bệnh nhân COVID-19 tại Hải Phòng được công bố khỏi bệnh.
Hải Phòng đã phân loại mức độ dịch đến từng xã, phường, thị trấn, thậm chí là xóm.
Làng, khu dân cư để có biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Tại các khu vực có mức độ dịch vùng cam, vùng đỏ, các hoạt động kinh doanh dịch vụ không thiết yếu.
Hoạt động tập trung đông người đều bị tạm dừng hoặc hạn chế.
Các hoạt động khác cũng được kiểm soát chặt, đảm bảo quy định phòng dịch.
Đặc biệt, Hải Phòng chủ động phân loại F0 ngay từ đầu và điều trị F0 không triệu chứng tại nhà.
Giám sát cách ly chặt chẽ, tránh lây chéo trong các khu cách ly.
Hiện tỷ lệ tiêm vaccine ngừa covid mười chín mũi 2 tại Hải Phòng đạt 98.
Địa phương cũng đang tăng tốc tiêm vaccine mũi bổ sung và mũi nhắc lại cho người dân.
Và đặt mục tiêu hết 3 năm 2021 sẽ phủ kín mũi vaccine nhắc lại cho người dân trên địa bàn thành phố.
Như vậy, lãnh đạo Sở Y tế Hải Phòng khẳng định có sự nhầm lẫn trong việc thống kê công bố số ca mắc COVID-19.
Trên địa bàn thành phố, dẫn đến số ca mắc Covid-19 tại Hải Phòng do Bộ Y tế công bố.
Và con số thực tế tại địa phương chênh nhau lên đến hơn 1.000 ca mỗi ngày.
Để khắc phục tình trạng này, Hải Phòng chỉ đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC.
Thực hiện công tác khai báo lấy mã số bệnh nhân trên hệ thống lấy mã số ca bệnh quốc gia để thống nhất.
Hải Phòng dự kiến bắn pháo hoa tại 3 điểm dịp Tết Nguyên đán.
Tình hình dịch Covid-19 trên cả nước vẫn diễn biến hết sức phức tạp với số ca mắc cộng đồng.
Và tử vong tiếp tục gia tăng ở nhiều địa phương, đặc biệt đã ghi nhận các ca nhiễm biến chủng Omicron.
Trong khi đó, Hải Phòng lọt top 3 tỉnh có ca F0 cao nhất cả nước.
Hải Dương xuất hiện ca mắc biến chủng Omicron đầu tiên.
Tuy nhiên, Hải Phòng vẫn không quên nhiệm vụ để người dân vui xuân đón Tết.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng cho biết.
Thành phố dự kiến bắn pháo hoa tại ba điểm vào dịp Tết Nguyên đán 2024.
Các điểm này là nhà hát lớn thành phố Hải Phòng, khu công nghiệp VSIP huyện Thủy Nguyên và huyện Vĩnh Bảo.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng yêu cầu căn cứ vào tình hình dịch bệnh COVID-19.
Của thành phố và các tỉnh thành lân cận, các cấp ngành địa phương thành phố Hải Phòng.
Tổ chức các hoạt động đón Tết đảm bảo tươi vui, lành mạnh, tiết kiệm, an toàn, hiệu quả.
Theo chỉ đạo của Trung ương Đảng, Chính phủ và Thành ủy.
Ngoài ra, từng hoạt động phải xây dựng kịch bản, chương trình, kế hoạch cụ thể.
Xác định rõ quy mô, thời gian, địa điểm, nguồn lực, cơ quan chủ trị.
Khuyến khích tổ chức các hoạt động theo phương thức huy động xã hội hóa.
Cùng với đó, việc tổ chức các hoạt động thông tin, tuyên truyền, cổ động trực quan, trang trí các tuyến đường phố.
Các hoạt động gặp mặt, tiếp xúc biểu diễn nghệ thuật văn hóa, văn nghệ, lễ hội truyền thống.
Cần được kiểm soát tốt và bảo đảm các quy định, nguyên tắc về phòng dịch.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng cũng yêu cầu các cấp ngành địa phương tăng cường công tác quản lý.
Điều tra và bình ổn thị trường, đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm, đảm bảo phục vụ tốt nhu cầu đi lại của người dân.
Kiềm chế tai nạn giao thông trong dịp Tết, tổ chức chợ hoa xuân đảm bảo an toàn vệ sinh môi trường.
Và mỹ quan đô thị, phục vụ tốt nhu cầu điện nước. Đặc biệt các địa phương phải tổ chức tốt các hoạt động an sinh xã hội.
Thăm hỏi, tặng quà, động viên các gia đình chính sách và người có công.
Loại giấy tờ thủ tục để người dân về quê ăn Tết khi ca nhiễm tăng cao.
Gần một tuần qua, số ca nhiễm Covid-19 tại Hà Nội ở ngưỡng xấp xỉ 2.000 ca một ngày và có ngày hơn 2.000 ca.
Nhiều tỉnh thành khác cũng liên tục lập đỉnh. Hàng loạt địa phương đã ra văn bản về việc tăng cường các biện pháp phòng.
Chống dịch Covid-19 trong dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán.
Nhiều người băn khoăn trong dịp nghỉ Tết, người Hà Nội về từ các địa phương phải chuẩn bị các loại giấy tờ.
Thực hiện các thủ tục gì?
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hải Phòng, người dân vào thành phố không phải xuất trình kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2.
Nhưng phải khai báo y tế qua phần mềm PC Covid, thực hiện 5K và khai báo y tế tại trạm y tế các xã phường thị trấn nơi cư trú lưu trú.
Người tới từ vùng cam và vùng đỏ vào Hải Phòng phải cách ly và xét nghiệm kiểm tra vào ngày thứ bảy và ngày thứ 14.
Người về từ vùng xanh và vàng thì phải tự theo dõi sức khỏe từ 7 tới 14 ngày.
Đối với người trở về từ các địa phương ở các vùng nguy cơ, tương ứng với các vùng màu xanh trên bảng phân vùng trên cổng thông tin điện tử của Bộ Y tế thì áp dụng cụ thể như sau.
Người mới được công bố khỏi bệnh COVID-19 theo quy định chưa quá 6 tháng khi về thành phố phải áp dụng cách ly tại nhà 7 ngày kể từ ngày về.
Hoặc đến địa phương lấy mẫu xét nghiệm vào ngày thứ bảy, nếu âm tính thì kết thúc cách ly.
Người đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid 19, thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử pc covid hoặc giấy chứng nhận tiêm đủ liều vaccine của cơ quan có thẩm quyền.
Mũi tiêm cuối cùng đã qua ít nhất 14 ngày, thực hiện tự theo dõi sức khỏe 7 ngày, lấy mẫu xét nghiệm vào ngày đầu tiên khi về địa phương.
Người chưa tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín hoặc đã tiêm đủ liều nhưng mũi tiêm cuối cùng chưa đủ 14 ngày, thực hiện cách ly tại nhà 7 ngày kể từ ngày về hoặc đến địa phương.
Thực hiện xét nghiệm hai lần vào ngày thứ một và ngày thứ bảy, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe 7 ngày tiếp theo.
Về đối tượng là người nhập cảnh và cách ly tại Hải Phòng thực hiện như sau.
Người đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín, thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử pc covid hoặc giấy chứng nhận tiêm đủ liều vaccine của cơ quan có thẩm quyền cấp.
Mũi tiêm cuối cùng đã qua ít nhất 14 ngày, thực hiện cách ly y tế tập trung 7 ngày, lấy mẫu xét nghiệm hai lần vào ngày 1 và ngày thứ bảy.
Tiếp tục cách ly nơi lưu trú 7 ngày và xét nghiệm vào ngày thứ bảy, nếu âm tính thì kết thúc cách ly.
Người đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid 19 nhưng mũi tiêm cuối cùng chưa đủ 14 ngày, thực hiện cách ly tập trung 14 ngày kể từ ngày về hoặc đến địa phương.
Thực hiện xét nghiệm 3 lần vào ngày thứ 1, ngày thứ 7 và ngày thứ 14, kết thúc thời gian cách ly tập trung.
Tiếp tục cách ly tại nơi lưu trú 7 ngày và xét nghiệm vào ngày thứ bảy, nếu âm tính thì kết thúc cách ly.
Người cách ly phải tự trả các chi phí liên quan trong thời gian thực hiện cách ly.
Trường hợp đã cách ly tại các địa phương khác khi về Hải Phòng thì phải thực hiện cách ly 7 ngày tại nơi lưu trú.
Khách sạn được thành phố phê duyệt phải thực hiện xét nghiệm vào ngày thứ bảy khi kết thúc cách ly.
Người cách ly phải tự trả các chi phí liên quan trong thời gian thực hiện cách ly.
Như vậy, quý vị đã hiểu hơn về số ca mắc ở Hải Phòng 2 ngày liên tiếp cao ngất ngưỡng chưa ạ?
Không phủ nhận tình hình dịch đang diễn biến phức tạp, bà con nhất định không được chủ quan, đánh cược mạng sống.
Những tin tức mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin chào và hẹn gặp lại.